Trong khi thành phố Hà Nội đang thực hiện nới lỏng giãn cách tại nhiều quận huyện thuộc vùng xanh.
Thì tại các khu vực thuộc vùng đỏ cũng có nguy cơ cao.
Các lực lượng chức năng cũng đang nỗ lực đẩy mạnh các biện pháp phòng dịch.
Nhằm sớm đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Ghi nhận tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà.
Nội. Hàng hiệu thuốc mình nhá, phải làm cho em cái màng chắn nhá.
Cái thứ hai là khi khách đến mua thuốc thì phải cách 2 mét để khách mua hàng đảm bảo giãn cách nhé.
Đây là những hình ảnh quen thuộc của công an phường Thượng Đình và tổ Covid cộng đồng thuộc khu dân cư Cơ Khí.
Phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hàng ngày, với sự chủ động công việc, họ chia thành các nhóm nhỏ, đi đến từng ngõ phố, từng nhà dân.
Để tuyên truyền nhắc nhở mọi người ở trong nhà thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Khi chúng tôi chốt ở cổng thì khi kiểm tra giấy ra vào đi đường của các hộ dân.
Và nếu những cái không cần thiết là chúng tôi mời về.
và những người ngoài thì chúng tôi không cho vào khu dân cư
Để đảm bảo an toàn cho nhân dân ở trong khu.
Chúng tôi là phân ca sáng là từ 5 giờ và ca cuối cùng là đến 11 giờ đêm.
Làm sao để cho cái khu vực của chúng tôi này nó an toàn và bà con cũng rất là tự giác chấp hành.
Hiện phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân có 12 tổ Covid cộng đồng.
Mỗi tổ đều có cán bộ cảnh sát khu vực làm tổ trưởng.
Các thành viên dù nhiều người đã lớn tuổi, song vẫn tự nguyện tham gia với tinh thần trách nhiệm cao.
Trong công tác phòng chống dịch.
Nhờ có sự phối hợp chặt chẽ này, các đơn vị chức năng trên địa bàn phường.
Đã kịp thời nắm bắt thông tin về di biến động của người dân tại từng khu dân cư.
Công an phường là chúng tôi là thấy là các đồng chí là lăn lộn lắm, tích cực lắm.
Và phải nói là các đồng chí là không sợ mệt mỏi, không sợ vất vả.
Tức là ngày đêm là các đồng chí bố trí lực lượng đi kiểm tra kiểm soát.
Giúp đỡ cái tổ Covid cộng đồng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng tự chủ động bảo vệ các vùng xanh của mình.
Tránh tình trạng những người ra vào, những người có nguy cơ sót lọt đi vào trong khu dân cư.
Từ đó mà dây qua các cái ca F0 như F1 không đáng có.
Do vậy trong thời gian qua trên địa bàn phường Thượng Đình.
Không có phát sinh những ca F0 cũng như là các trường hợp F1 cũng không nhiều.
Cho nên là đến thời điểm hiện tại thì công tác phòng chống dịch trên địa bàn phường Tự Đình.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng cán bộ cơ sở.
Kiểm soát chặt chẽ các vùng xanh.
Với đặc thù là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Nhiều khu tập thể cũ xuống cấp, điều kiện sống còn chật hẹp.
Trước thực trạng đó, lực lượng công an quận đã chỉ đạo công an các phường.
Tăng cường công tác kiểm tra, rà soát tại các khu tập thể.
Các hộ kinh doanh mặt hàng thiết yếu nhằm kịp thời tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Không chủ quan lơ là phòng dịch.
Công an quận đã phối hợp với các ban ngành chức năng.
Tập trung đánh giá, tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận.
Về tình hình dịch bệnh ở trên từng khu vực.
Trên cơ sở đó thì có cái áp dụng các cái biện pháp, các cái lực lượng.
Phù hợp với từng khu vực để làm sao mà cái công tác phòng chống dịch bệnh.
Đạt hiệu quả nhất. Và đồng thời thì chúng tôi cũng đẩy mạnh.
Công tác nhân đạo từ thiện, kêu gọi các cá nhân tổ chức.
Ủng hộ các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cũng như là hỗ trợ các người dân để làm sao mà trên địa bàn.
Không có người dân thiếu đói vì dịch bệnh.
Duy trì kiểm soát theo mô hình 3 lớp cộng, mô hình tổ Covid cộng đồng.
Tổ dân phố tự quản bảo vệ vùng xanh, tổ chức rà soát các khu vực dân cư.
Không có dịch để mở rộng vùng an toàn, ứng trực tại các chốt kiểm soát.
Tuyên truyền vận động người dân tại các khu dân cư có biện pháp khoanh vùng.
Bảo vệ, không để dịch bệnh xâm nhập. Công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực.
Cùng các ban ngành chức năng để sớm đưa cuộc sống của người dân trở về trạng thái bình thường mới.